Cách đây tròn 60 năm, hưởng ứng chủ trương của Đảng và Bác Hồ về việc điều động giáo viên cấp 1, cấp 2 và cấp 3 ở các tỉnh miền xuôi lên phát triển văn hóa giáo dục ở các tỉnh miền núi.
Giáo viên ở các tỉnh đồng bằng Trung du Bắc Bộ và Thanh Hóa đã tình nguyện lên đường đưa ánh sáng tri thức đến với đồng bào dân tộc miền núi.
Khi đó, tỉnh Lai Châu cũ, nay chia tách thành hai tỉnh Lai Châu và Điện Biên, được đón hơn 500 giáo viên về xây dựng sự nghiệp giáo dục.
Những ngày đầu trải qua bao khó khăn, vất vả, các thế hệ cán bộ giáo viên đã phát huy sức trẻ, luôn bám trường, bám lớp, đưa chữ đến cho bà con dân tộc.
khi đó tỉnh lai châu cũ nay chia tách thành hai tỉnh lai châu và điện biên được đón hơn năm trăm linh giáo viên về xây dựng sự nghiệp giáo dục
khi đó tỉnh lai châu cũ nay chia tách thành hai tỉnh lai châu và điện biên đưa chữ đến cho bà con dân tộc
Tình nguyện lên phục vụ miền núi, hết thế hệ này đến thế hệ khác đã coi miền núi là quê hương thứ hai, coi đồng bào dân tộc thiểu số như người thân ruột thịt, thực hiện ba cùng với nhân dân.
Nhờ đó, các thầy cô đã tạo nên sức bật mới cho nền giáo dục miền núi trong suốt những năm tháng ấy và cho đến tận sau này.
Tôi thấy là tôi rất là cảm động và rất là xúc động trước cái sự lớn mạnh của sự nghiệp giáo dục Điện Biên, và đặc biệt tức là cái đội ngũ giáo viên hiện nay là.
Đang tiếp bước, đang tiếp tục những cái tinh thần này, cái lòng nhiệt huyết này, cái tất cả vì học sinh thân yêu này.
Và ngày càng coi như là các thầy giáo, các cô giáo đang truyền thụ kiến thức cho học sinh để làm thế nào để các em nó trở thành những người công dân tốt của đất nước.
Những người sống một cách đàng hoàng, một cách tử tế, có tri thức, có tấm lòng đối với đất nước, nhất là đối với quê hương Điện Biên lịch sử.
Những thành tựu và kết quả đạt được của giáo dục Điện Biên hôm nay đã ghi đậm dấu ấn, công lao của biết bao thế hệ nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục và đào tạo qua nhiều giai đoạn lịch sử.
Nhờ sự tận tâm cống hiến của các thầy cô đã góp phần không nhỏ đến sự nghiệp giáo dục và đào tạo nơi đây đạt được thành tựu to lớn như ngày hôm nay.